Cùng với lãnh đạo, đại diện Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc, các cơ quan đoàn thể của tỉnh Ninh Bình.
Hàng ngàn người dân địa phương cũng đã tới lễ viếng để bày tỏ sự tiếc thương trước sự ra đi của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Người suốt đời cống hiến, phụng sự dân tộc, Tổ quốc, một người con ưu tú của quê hương tỉnh Ninh Bình.
Năm nay đã gần 90 tuổi, nhưng cụ Hoàng Khắc Câu, quê ở xã Kim Định, huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Vẫn một mình đạp xe hơn chục cây số đến lễ viếng Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Mong muốn của cụ cũng như nhiều người dân nơi đây là được tận tay thắp nén tâm nhang tiễn đưa người con ưu tú.

Người dân Ninh Bình thì các bác bảo ai cũng phải quý và yêu.
Mình ông công tác chưa được mấy mà đã từ trần rồi, cho nên là rất là thương tiếc.
Dù mới chỉ hơn 6 giờ sáng, nhưng trên con đường nhỏ tại quê nhà Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Đã có hàng nghìn người dân xếp hàng chờ tới giờ viếng.
Họ là bà con lối xóm, là những người đã gặp và cả những người chưa từng được.

Trước di ảnh của Chủ tịch nước, nhiều người đã không ngăn nổi những giọt nước mắt, nghẹn ngào tiếc thương.
Rất là xúc động khi nghe tin Bác vậy là tôi ngày nào tôi cũng xem truyền hình, tôi rất là buồn.
Và tôi cũng có rơi nước mắt.
Mặc dù tôi chỉ là người dân ở đây thôi chứ không phải là anh em gì cả.
Nhưng mà bác lao động vất vả cho đến khi bác ra đi.